Cơ sở đang hoạt động thu mua phế liệu, trong đó có nhiều vật liệu dễ cháy trong các khu dân cư của thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Tiềm ẩn rủi ro cao về cháy nổ.
Dù chủ trương di rời các cơ sở này đã có, tuy nhiên hàng chục cơ sở vẫn hoạt động bất chấp những băn khoăn, lo lắng của người dân.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh sau đây của truyền hình nhân dân.
Đây là một địa điểm thu mua phế liệu nằm trong khu dân cư ngay mặt tiền đường Lê Duẩn, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Không khó để nhận ra nơi mua bán phế liệu cũng chính là nhà ở của chủ cơ sở.
Nơi chứa phế liệu là một căn nhà tiền chế, bên trong ngổn ngang những vật liệu dễ bắt lửa.
Bất chấp lo lắng của các hộ dân sống chung quanh, cơ sở thu mua này vẫn hoạt động bình thường.
Để đảm bảo được cái việc phòng cháy chữa cháy với cái quy mô như vậy chắc là rất khó.
Nếu xảy ra cháy nổ. Đó. Riêng bản thân tôi thì thấy cái điều đó chắc chắn là cũng chưa đảm bảo.
Mà khi đã cháy nổ rồi thì nó sẽ gây rất nhiều cái hệ lụy đến với bà con xung quanh.
Phần lớn các cơ sở thu mua phế liệu đang hoạt động hiện nay đều của tư nhân.
Kinh doanh nhỏ lẻ nằm sen kẽ trong các khu vực dân cư và hoạt động tự phát.
Hơn nữa, các cơ sở thu mua phế liệu thường kết hợp với nhà ở.
Điều này càng làm tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ cao.
Xét cả về khách quan lẫn chủ quan.
Vì vậy dù chủ cơ sở có ý thức phòng cháy chữa cháy thì nguy cơ cháy vẫn luôn rình rập.
Khi mà chính quyền mà có cái chủ trương di dời ra khỏi cái khu đô thị thì người dân chúng tôi phải chấp nhận.
Nhưng mà trong cái sự đó thì trong cái công cuộc sống của chúng tôi là nghề phế liệu.
Thì muốn chuyển đổi được một cái cơ cấu hay là như thế nào thì còn có phải thời gian.
Thì chúng tôi cũng đề nghị rằng là khi các cấp chính quyền.
Có một cái điều kiện nào đó hay là có một cái kế hoạch nào.
Hỗ trợ cho chúng tôi trong một thời gian bước đầu để chuyển đổi cơ cấu.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện theo cái nghị định chính sách của cái chủ trương của nhà nước.
Theo thống kê hiện trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có 28 cơ sở thu mua phế liệu đang hoạt động nhưng chỉ có 15 cơ sở có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Trước đó vào cuối tháng 3 năm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại kho phế liệu.
Ở ấp 2 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
May mắn không có người bị thương, nhưng vụ cháy cũng đã làm thiệt hại khối lượng lớn tài sản của gia đình chủ cơ sở và một số hộ xung quanh.
Đặc biệt đây không phải là vụ cháy kho phế liệu đầu tiên nằm trong khu dân cư ở thành phố Đồng Xoài.